Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội để kiểm tra việc lãnh đạo.
Chỉ đạo quán triệt thực hiện nghị quyết 26 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Gắn với kết quả thực hiện nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính nêu rõ.
Tinh thần chỉ đạo của Trung ương là đặc biệt coi trọng việc tự kiểm tra.
Nên Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội cần chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc tự kiểm tra.
Có báo cáo để trên cơ sở đó kết hợp với những buổi làm việc, khảo sát cụ thể của đoàn kiểm tra.
Để chắt lọc những nội dung quan trọng trong báo cáo, có những đánh giá đầy đủ, toàn diện.
Thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết.
Hà Nội sẽ nghiêm túc tiếp thu tinh thần chỉ đạo của Trung ương.
Phối hợp tốt với đoàn kiểm tra trong chương trình công tác.
Coi đây là dịp tốt để toàn thành phố nhìn nhận kiểm điểm lại về công tác cán bộ, tổ chức bộ máy.
Ngay sau hội nghị này, Thành ủy Hà Nội sẽ chỉ đạo triển khai các tổ chức Đảng.
Các cơ quan trực thuộc tự kiểm tra theo kế hoạch của đoàn kiểm tra.
Và sẽ phối hợp chặt chẽ với đoàn kiểm tra để kiểm tra trực tiếp bảo đảm chất lượng, tiến độ, thời gian.